Như truyền hình nhân dân đã thông tin về vụ việc ghép một số hộ nghèo lại với nhau để đạt chỉ tiêu giảm nghèo hàng năm.
Trong quá trình thực hiện chi trả hỗ trợ cho những đối tượng chính sách chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19 tại Thanh Hóa.
Nhiều câu hỏi đã được đặt ra chung quanh vụ việc này.
Trong đó câu hỏi lớn nhất là việc ghép hộ này do thôn tự quyết hay đã được bật đèn xanh từ cấp trên.
Năm 2019, tỉnh Thanh Hóa giao cho huyện Thiệu Hóa phấn đấu giảm 860 hộ nghèo.
Huyện lại phân bổ chỉ tiêu xuống cơ sở như trường hợp của xã Thiệu Thành phải phấn đấu đến cuối năm 2019 giảm 30 hộ.
Khi nhận được chỉ tiêu từ xã giao, thôn chỉ giảm được hai hộ nghèo vì có con đi xuất khẩu lao động.
Các hộ còn lại do ốm đau bệnh tật và quá khó khăn nên chưa thể thoát nghèo.
Huyện khẳng định không chỉ đạo, xã đổ một phần trách nhiệm cho thôn.
Thôn nói đã báo cáo, đây là thực tế xảy ra tại một vùng quê ở Thanh Hóa.
Việc ghép hộ không chỉ gây nhầm lẫn trong chi trả hỗ trợ.
Sâu xa hơn, điều này còn phản ánh không đúng thực trạng ở nông thôn.
Dẫn tới bố trí sai nguồn lực, giảm hiệu quả trong mục tiêu xóa đói giảm nghèo.